Trước diễn biến dịch bệnh như hiện nay, khi Covid-19 đã lan sâu trong cộng đồng.
thì việc vô tình trở thành F1 hoặc mắc Covid-19 từ những người xung quanh đã không còn là chuyện hiếm.
Tuy nhiên, có một số trường hợp dù liên tục tiếp xúc với F nhưng vẫn không nhiễm covid mười chín.
Một ngày trước khi đồng nghiệp test nhanh dương tính, Nhật Phan ở cùng F trong một studio nhỏ.
Điều hòa bật khoảng 22 độ C, cả hai đều không đeo khẩu trang.
Người bạn có biểu hiện nghẹt mũi, thỉnh thoảng ho, nhưng ngồi lâu, đeo khẩu trang khó chịu.
Bạn tháo ra, không ngờ bạn về nhà test nhanh dương tính, vậy là mình trở thành F1 lần thứ N, Nhật Phan kể.
Tình huống trở thành F1 khiến anh sợ nhất là ngồi ăn lẩu ngay bên cạnh F.
Khi người bạn phát hiện dương tính cũng là lúc anh bị sốt và đau đầu.
Lúc đó tôi gần như chắc chắn là mình đã bị nhiễm rồi, vậy mà test nhanh hai lần tôi vẫn âm tính.
Vừa mừng vừa cảm thấy khó hiểu, anh kể.
Trường hợp của Nhật Phan không phải là tình huống hiếm gặp.
Một số người nhiều lần trở thành F1, tiếp xúc F rất gần và làm việc trong môi trường nguy cơ cao.
Song họ cũng ngạc nhiên bởi bản thân vẫn âm tính.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp hcm.
Tỏ ra ngạc nhiên khi nhiều người thắc mắc vì sao bản thân không lây nhiễm SARS-CoV-2.
Những người tiếp xúc F nhưng có miễn dịch tốt, họ không bị nhiễm là chuyện bình thường.
Ngoài ra, người có miễn dịch tốt và thời gian tiếp xúc không nhiều, nguy cơ lây nhiễm cũng rất thấp.
Phó giáo sư Dũng nói.
Chuyên gia Đại học Y Dược Tp hcm phân tích, ở người tiêm đủ liều vaccine.
Cơ thể đã có miễn dịch chống lại virus.
Ông đưa ra ví dụ, nếu hiệu lực bảo vệ 90%, nghĩa là trong 100 người tiếp xúc.
Thì 90 người không mắc bệnh, 10 người còn lại mắc bệnh.
Tương tự, hiệu lực bảo vệ 60%, nghĩa là cùng tiếp xúc như thế với 100 người.
Nhưng có 40 người mắc bệnh.
Dù đã tiêm vaccine và có kháng thể.
Khi dịch bệnh Covid-19 vẫn còn là vấn đề của xã hội.
Chúng ta nên tiếp tục thực hiện nghiêm túc 5K để hạn chế nguy cơ lây nhiễm.
Dù không có triệu chứng, việc trở thành F cũng gia tăng số ca mắc.
Làm cho hoạt động xã hội bị cản trở, Phó giáo sư Dũng khuyến cáo.
Bên cạnh đó, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng cũng nói về tình huống phơi nhiễm do nhiều nguyên nhân.
Tình huống cụ thể là với nhiều nhân viên làm việc trong khu cách ly.
bệnh viện giả chiến nhưng vẫn không bị mắc bệnh.
Nguyên nhân là họ thực hiện 5K và phòng hộ cá nhân tốt.
Ngoài ra, một số trường hợp cũng bị phơi nhiễm nhẹ khi tiếp xúc với nguồn bệnh.
Việc phơi nhiễm nhẹ trong thời gian dài cũng làm miễn dịch ngày càng tăng.
Năm K không giúp chúng ta miễn nhiễm hoàn toàn.
Giả sử bị lây nhưng lượng virus yếu, kháng thể vẫn tấn công được chúng.
Từ đó giúp miễn dịch lâu dài.
Nếu không 5K, lượng virus xâm nhập càng nhiều, người bệnh có nguy cơ chuyển nặng cao hơn.
Tăng khả năng lây nhiễm cho những người xung quanh.
Do đó tôi không ủng hộ việc cố tình để lây nhiễm.
Tự nhiên, Phó giáo sư Dũng nói.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội.
Cũng cho rằng không có gì ngạc nhiên khi bạn không mắc bệnh dù môi trường xung quanh có nhiều nguy cơ.
Theo ông, nguyên nhân là hiệu quả của vaccine và tuân thủ tốt 5K.
Việc lây nhiễm phụ thuộc vào mức độ gần hay xa, thời gian, không gian tiếp xúc.
Thông thoáng hay phòng kính, người tiếp xúc có đeo khẩu trang hay không.
Không phải cứ tiếp xúc F là sẽ bị nhiễm.
Bản thân bạn chưa mắc bệnh là nhờ vaccine và 5K tốt.
Như vậy cần tiếp tục phát huy để bảo vệ bản thân, không nên có tâm lý chán nản.
Hay chờ đến lượt mình mắc bệnh, Phó giáo sư Nguyễn Việt Hùng chia sẻ.
Các nhà nghiên cứu của Đại học Bristol của Anh cho rằng.
Ncov mất phần lớn khả năng lây nhiễm sau 5 phút ở trong không khí.
và giảm nguy cơ tới 90% sau 20 phút.
Các phát hiện được Trung tâm Nghiên cứu Aerosol thuộc Đại học Bristol.
Anh được Guardian dẫn lại nhấn mạnh tầm quan trọng của giữ khoảng cách vật lý.
Và đeo khẩu trang trong ngăn ngừa lây lan COVID-19 ở phạm vi ngắn.
Hệ thống thông gió dù vẫn quan trọng nhưng có thể sẽ có ít tác dụng hơn.
Mọi người dồn sự chú ý vào những không gian thông gió kém.
Và lo lắng về nguy cơ nCoV lây truyền hàng mét trong không khí hoặc là khắp căn phòng.
Tôi không nói điều đó không xảy ra, nhưng tôi nghĩ nguy cơ phơi nhiễm lớn nhất.
Là khi bạn ở gần ai đó.
Giáo sư Jonathan Red, giám đốc trung tâm nghiên cứu.
Tác giả chính của nghiên cứu cho biết.
Khi bạn di chuyển ra xa hơn, không chỉ aerosol loãng xuống.
Mà khả năng lây nhiễm của virus cũng giảm vì virus đã mất đi khả năng lây truyền theo thời gian.
Ông nói thêm.
Các nhà nghiên cứu tại Đại học Bristol đã phát triển thiết bị cho phép họ tạo ra.
Các giọt nhỏ chứa virus và chúng bay nhẹ nhàng giữa hai vòng điện.
Trong khoảng thời gian từ 5 giây đến 20 phút.
Đồng thời kiểm soát chặt chẽ nhiệt độ, độ ẩm và cường độ của tia cực tím.
Của môi trường xung quanh.
Nghiên cứu chưa được bình duyệt cho rằng khi các hạt virus rời khỏi điều kiện ẩm.
Và giàu carbon dioxide của phổi, chúng nhanh chóng mất nước và bị khô.
Trong khi môi trường có nồng độ carbon dioxide thấp hơn cũng làm tăng nhanh chóng độ pH.
Cả hai yếu tố này đều ngăn cản khả năng virus lây nhiễm cho tế bào người.
Nhưng tốc độ làm khô các hạt thay đổi tùy theo độ ẩm tương đối của không khí xung quanh.
Khi độ ẩm không khí dưới 50%, tương tự không khí tương đối khô ở nhiều văn phòng.
Virus mất khoảng một nửa khả.
Năng lây nhiễm trong vòng 5 giây, sau đó suy giảm chậm hơn và ổn định hơn.
Với tỷ lệ mất thêm 19% sau 5 phút.
Ở độ ẩm không khí 90%, tương đương phòng xông hơi hoặc phòng tắm.
Quá trình suy giảm khả năng lây nhiễm diễn ra từ từ hơn.
Virus còn 52% khả năng lây nhiễm sau 5 phút, giảm xuống chỉ còn 10% sau 20 phút.
Sau đó không còn sự khác biệt giữa hai điều kiện.
Tuy nhiên, nhiệt độ không khí không tạo ra khác biệt nào đối với khả năng lây nhiễm của virus.
Trái ngược quan điểm phổ.
Biến cho rằng nCoV có khả năng lây truyền thấp hơn ở nơi có thời tiết nóng.
Điều đó có nghĩa là đến hôm nay tôi gặp bạn bè ăn trưa trong quán rượu.
Rủi ro chính là tôi có thể lây lan cho bạn hoặc bạn lây cho tôi.
Không phải là từ ai đó ở bên kia của quán.
Giáo sư Red nhấn mạnh thêm rằng, điều này cho thấy tầm quan trọng của việc đeo khẩu trang.
Trong những tình huống mọi người không thể duy trì giãn cách.
Cơ quan quản lý dược phẩm châu Âu EMA cho biết các mũi tiêm tăng cường lặp lại 4 tháng một lần.
Có thể làm yếu hệ miễn dịch.
Và khiến cho người tiêm mệt mỏi, Bloomberg đưa tin.
Cơ quan này khuyến nghị các quốc gia nên tăng khoảng cách thời gian chỉ được tiêm tăng cường.
Và thực hiện vào thời điểm bắt đầu mùa lạnh ở mỗi bán cầu, giống như với chiến lược tiêm chủng ngừa cúm.
Các mũi tăng cường có thể tiêm một hoặc hai lần.
Song đó không phải là điều mà chúng tôi cho rằng nên lặp lại liên tục, Marco Cavaleri.
Người đứng đầu bộ phận phụ trách các mối đe dọa về sức khỏe và chiến lược vaccine của EMA nói.
Chúng ta cần suy nghĩ nhiều hơn về cách chuyển.
Đổi từ bối cảnh đại dịch sang bối cảnh bệnh đặc hữu, ông cho biết thêm.
Khuyến cáo của EMA được đưa ra giữa lúc một số quốc gia đang cân nhắc tiêm mũi tăng cường thứ hai.
Nhằm tăng khả năng bảo vệ người dân trước làn sóng dịch do biến chủng Omicron gây ra.
Vào đầu tháng này, Israel đã trở thành quốc gia đầu tiên triển khai mũi tiêm vaccine ngừa COVID-19 thứ tư.
Và cũng là mũi tăng cường thứ hai cho những người trên 60 tuổi.
Trong khi đó, Anh cho biết ba mũi vaccine vẫn có hiệu quả bảo vệ tốt và chưa cần tiêm thêm.
Nhưng sẽ xem xét khi có thêm dữ liệu.
Biến chủng Omicron đang lây lan nhanh trên toàn cầu với số ca mắc tăng đáng kể.
Theo chuyên gia cho biết, biến chủng này có thể dẫn tới hội chứng COVID-19 kéo dài.
Kể cả ở người có biểu hiện nhẹ.
Chuyên gia đến từ Đại học thành phố New York của Mỹ cho biết.
Chúng ta nên giả định rằng biến chủng Omicron có thể gây ra điều tương tự như các biến thể trước đó.
Cho đến khi có bằng chứng phủ nhận.
Tuy nhiên, nghiên cứu trước đây cho thấy rằng việc tiêm phòng có thể làm giảm đáng kể.
Nguy cơ mắc hội chứng COVID-19 kéo dài.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết, hội chứng COVID-19 kéo dài được định nghĩa là tình trạng bệnh nhân.
Mặc dù đã hồi phục khỏi COVID-19 cấp tính, nhưng các triệu chứng vẫn còn kéo dài trên 4 tuần.
Kể từ lúc khởi phát nhiễm trùng.
WHO ước tính 10-20% bệnh nhân COVID-19 trải qua các triệu chứng kéo dài trong nhiều tháng sau khi mắc bệnh.
Giống với COVID-19 cấp tính, hội chứng COVID-19 kéo dài gây tổn thương và biểu hiện triệu chứng.
Ở nhiều cơ quan, bao gồm hô hấp, tim mạch, tâm thần kinh, tiêu hóa, nội tiết, thận, da.
Các triệu chứng thường gặp nhất là mệt mỏi kéo dài, đau đầu, đau cơ khớp, ho, khó thở.
Đặc biệt là khó thở khi vận động gắng sức, rụng tóc, mất mùi vị, giảm khả năng nhận thức, giảm tập trung.
Lú lẫn hay các rối loạn tâm lý như lo âu, trầm cảm, rối loạn giấc ngủ.
Theo thống kê của Anh cho rằng, hai nhóm tỷ lệ mắc hội chứng COVID-19 kéo dài nhiều nhất.
Sẽ thuộc nhóm đối tượng nữ, có độ tuổi từ 35 đến 49 tuổi.
Vì vậy, trong bối cảnh số ca mắc Omicron đang tăng vọt trên toàn cầu và trong nước ta.
Chúng ta nên tiêm phòng và tiêm nhắc lại để giảm nguy cơ mắc bệnh nặng.